Thưa quý vị, chiều nay Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với Công an huyện Thống Nhất.
Xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tàu hỏa lao vào xe gắn máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 rưỡi chiều nay, tàu hỏa D19E940 đang chạy hướng Bắc Nam.
Khi đến ga xe lửa Dầu Giây, huyện Thống Nhất thì lao vào xe mô tô biển kiểm soát 60H5 10127.
Đi hướng từ Suối Bí ra quốc lộ 1, băng qua đường giao thông trung tâm Hưng Lộc.
Cú đâm quá mạnh khiến hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Đoàn tàu cũng dừng lại tại chỗ sau vụ việc đau lòng.
Được biết, khu vực xảy ra tai nạn được cắm biển báo dừng lại quan sát vì tàu hỏa thường xuyên đi qua.
Nhưng do nhà cửa của các hộ dân san sát, hạn chế tầm nhìn nên ở đây thường xuyên xảy ra tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng, trú tại thành phố Hưng Yên.
Về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm qua, Đào Văn Sáng xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều nên quay đầu xe, dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Đến 3 giờ sáng nay, sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục.
Sáng đã tới phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đầu thú.
Một vụ nổ khí ga vừa xảy ra tại ngôi nhà của gia đình chuyên thu mua phế liệu.
Ở tổ 5 khu Tân Lập 4, phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, khiến 3 người bị thương.
Vào lúc gần 12 giờ trưa nay, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn phát ra từ căn nhà.
Khi tới hiện trường, người dân phát hiện hai vợ chồng chủ nhà cùng con trai trên 10 tuổi bị thương nên đưa đi cấp cứu.
Vụ nổ khiến nhiều vật dụng bên trong căn nhà bị hư hỏng.
Người dân cho biết ngôi nhà này đã nhiều năm không có người ở.
Khoảng nửa năm có một gia đình dọn đến sinh sống hành nghề thu mua phế liệu.
Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân ban đầu nghi là do nổ khí ga.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối tượng Bùi Văn Chế Thanh, trú tại huyện Cái Bè về tội cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Thanh đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản của người đi đường.
Thanh điều khiển xe mô tô chạy lòng vòng trên các tuyến đường.
Phát hiện những người phụ nữ đi một mình có đeo nữ trang thì thực hiện hành vi cướp giật tài sản rồi tẩu thoát. Trong tháng 8, Thanh đã thực hiện 3 vụ cướp giật dây chuyền.
Trên địa bàn thị xã Cai Lậy và huyện Cai Lậy. Được biết, Bùi Văn Chế Thanh đã có một tiền sự về hành vi đánh bạc.
Đồn biên phòng Vĩnh Hải, Bộ đội biên phòng Ninh Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Trước đó tại khu vực neo đậu tàu thuyền thuộc Vịnh Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Tổ tuần tra kiểm tra và bắt quả tang tàu cá do ông Phạm Đại Đức làm thuyền trưởng.
Đang tàng trữ trái phép 1,5 kg vật liệu nổ là vật liệu nổ công nghiệp thường được dùng để phá đá mở đường.
Qua đấu tranh, Phạm Đại Đức đã thừa nhận dùng vật liệu nổ để khai thác thủy sản.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm ngày hôm qua, Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều cho nên đã quay đầu xe đi cùng chiều với Long, dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục, Sáng đã đến phòng hình sự.
Công an tỉnh Hưng Yên để đầu thú.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 đã tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ đã xảy ra 32 vụ làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm 2022 đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết và 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng, tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 xe ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn là 2.866 trường hợp.
Ma túy là 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 8 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 1.757 trường hợp.
Đội 3 Cục Cảnh sát Giao thông vừa truy bắt thành công một nhóm 12 thanh thiếu niên.
Đã dùng 6 xe máy vào cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình chạy với tốc độ cao.
Nhóm thanh thiếu niên gồm có 11 nam, một nữ tháo biển số xe, không đội mũ bảo hiểm.
Lưu thông vào cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bắt giữ tại chỗ hai xe khi đang ở trên cao tốc.

Xe khác bị truy đuổi và bắt giữ tại khu vực Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Điều đáng nói là một đối tượng trong nhóm thanh thiếu niên này.
Đang bị công an huyện Đông Anh bắt khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng trong vụ 55 đối tượng đang mang hộ.
Trong vụ 55 đối tượng mang hung khí đánh nhau bị bắt giữ.
Và đối tượng này đang được tại ngoại chờ tòa án xét xử.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Tân Hiệp, thành phố.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày hôm nay, chiếc ghe chở cán bộ khu bảo tồn Cù Lao Chàm đang đi làm nhiệm vụ.
Thì đã bị chết máy trên biển rồi bốc cháy khiến ba người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay, ba nhân viên khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực Hòn Dài thuộc đảo Cù Lao Chàm thì ghe bị chết máy.
Lúc này một nhân viên xuống khoang máy để kiểm tra và phát hiện khói bốc lên.
Sau đó lửa bùng phát dữ dội. Vụ việc đã khiến cả ba nhân viên của khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm bị bỏng.
Sau khi nắm được thông tin sự việc, lực lượng biên phòng đã có mặt cùng với người dân dập lửa.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu. Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng.
Trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 10 giờ đêm ngày hôm qua, Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường về, Sáng gặp Long đi ngược chiều nên quay đầu xe đi cùng chiều với Long.
Dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động thuyết phục.
Sáng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên để đầu thú.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm.
Điều tra làm rõ nguyên nhân khiến hai người tử vong.
Cụ thể vào chiều muộn hôm qua, cháu bé 10 tuổi trú tại khu phố Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Cùng một số bạn chơi trốn tìm, đến khoảng 6 giờ tối người nhà không thấy cháu về.
Nên tổ chức đi tìm. Cho đến rạng sáng nay, bé trai được phát hiện đã tử vong dưới hố nước.
Sâu hơn 2 mét thuộc trung tâm thương mại Bù Đốp.
Cũng vào rạng sáng ngày hôm nay, một số người dân tham gia giao thông trên đường DT 7.
Khi đến ấp Thanh Sơn, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Thì phát hiện một người phụ nữ tử vong bên đường, cách đó vài mét là chiếc xe máy.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Nạn nhân được xác định là Tạ Thị Hồng, trú tại huyện Bù Đốp. Thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, vào ngày hôm nay trên địa bàn đã xảy ra vụ nổ làm 3 người trong một gia đình bị thương. Cụ thể, vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay, một tiếng nổ lớn đã phát ra tại nhà của anh Nguyễn Mạnh Linh ở tổ 5 khu Tân Lập 4, phường Cẩm Thủy, làm 3 người trong gia đình bị thương và một số.
Tài sản bị ảnh hưởng. Sau khi nhận được tin báo từ người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường và công an phường Cẩm Thủy đã phong tỏa khu vực này, đưa những người bị nạn đi cấp cứu.
Ba nạn nhân gồm anh Nguyễn Mạnh Linh sinh năm 1986.
Chị Lâm Thị Hà sinh năm 1991 là vợ của anh Linh, đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Con trai là Nguyễn Đức Anh sinh năm 2011.
Còn con gái út trong gia đình là Nguyễn Hoàng Yến Nhi sinh năm 2018.
Lúc này đang chơi ở hàng xóm nên may mắn đã thoát nạn.
Còn liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại nhà để ở.
Kết hợp sửa chữa xe máy.
Tại số 414 đường Hải Thượng Lãn Ông, xã Phong Nẫm, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm ba người trong một gia đình tử vong.
Và một người dân tử vong trong quá trình tham gia hỗ trợ chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chú đáo, động viên hỗ trợ kịp thời về vật chất.
Tinh thần cho gia đình người bị nạn, thực hiện đầy đủ các chính sách theo quy định.
Đối với người dân tử vong khi tham gia chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Có hình thức động viên khen thưởng phù hợp với các cá nhân tích cực tham gia công tác.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy, xử lý nghiêm hành vi vi phạm nếu có.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt có hiệu quả chỉ thị số 01 về công tác tăng cường phòng cháy chữa cháy.
Trong tình hình mới và các chỉ đạo khác của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhằm ngăn chặn triệt để xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, vào ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 thì đã tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ làm 20 người tử vong.
Người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày mùng 3 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm ngoái thì đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng, tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 xe ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm về nồng độ cồn là 2.866 trường hợp.
Ma túy là 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp, quá khổ giới hạn 8 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 1.757 trường hợp.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập gây rối, đua xe trái phép.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm.
Cho chính bản thân người điều khiển phương tiện mà còn làm ảnh hưởng đến những người đi đường.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương kiên quyết xử lý đến cùng.
Đây là camera ghi lại hình ảnh một nhóm thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô chạy lạng lách đánh võng trên đường.
Gây tai nạn với một phương tiện đang lưu thông rồi rồ ga bỏ chạy.
Vào cuộc xác minh, công an thành phố Tam Kỳ đã bắt giữ gần 100 trường hợp là thanh thiếu niên.
Và tạm giữ hàng loạt xe gắn máy.
Đa phần các phương tiện đã được độ chế, thay đổi kết cấu như lốp, còi, đèn.
Theo cơ quan công an, 70% các vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn thành phố có nguyên nhân xuất phát từ các nhóm đối tượng này.
đa phần các phương tiện đã được đổ chế thay đổi kết cấu như lốp coi đèn

Để phòng ngừa và ngăn chặn, công an các đơn vị địa phương như Điện Bàn, Duy Xuyên, thành phố Tam Kỳ, huyện Núi Thành.
Và các phòng nghiệp vụ đã thành lập nhiều tổ công tác kết hợp mật phục lẫn công khai, thường xuyên tuần tra xử lý.
Sau một thời gian kiên quyết đẩy đuổi, tình trạng này đã được kiềm chế.
Các đối tượng vi phạm thì chúng tôi đã tập trung các phương án vừa xử lý nhưng mà vừa răn đe giáo dục.
Và cái kết quả thì trong thời gian vừa qua với sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh, thì cái tình hình mà thanh thiếu niên tụ tập.
Đi xe lạng lách đánh võng có biểu hiện đua xe trái phép cũng đã được kiềm chế.
Và trong thời gian tới đây thì chúng tôi cũng tiếp tục thực hiện nghiêm cái việc này.
Để là không để xảy ra cái tình trạng đua xe trái phép.
Ngoài duy trì.
Công tác tuần tra xử lý trên các tuyến đường trung tâm và vùng ven.
Công an các đơn vị địa phương còn tổ chức tuyên truyền sâu rộng đến từng chủ cơ sở.
Làm dịch vụ sửa chữa ô tô, xe máy.
Xác định đây là địa điểm thường xuyên độ chế, thay đổi kết cấu xe.
Tổ công tác đã yêu cầu các chủ cơ sở ký cam kết không tiếp nhận phương tiện độ chế.
Bởi đây là hành vi tiếp tay cho các đối tượng tham gia đua xe trái phép.
Vận động các cơ sở mà sửa chữa các phương tiện là cam kết chấp hành luật giao thông đường bộ, không.
Phương tiện và độ chế thay đổi kích thước, hình dáng, đặc tính.
Nhất là thay bánh nhỏ, lắp ống bô, độ bô.
Nhằm phục vụ cho các đối tượng thanh thiếu niên là để phục vụ đọ tốc độ đua trên đường.
Gây ra những cái tiếng âm thanh lớn ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Ví dụ như ở ngoài mà khách có mang đồ vô mà nhờ em á.
Mà có làm mấy cái không đúng theo trên một cái quy cách của chiếc xe là em cũng không nhận nữa.
Vì thấy những hành vi như.
Đua xe rồi hết sức nguy hiểm cho xã hội.
Nên cho dù lợi nhuận có nhưng mà tụi em cũng không muốn ảnh hưởng đến xã hội.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Rất cần sự quan tâm giáo dục, tuyên truyền từ phía gia đình, phụ huynh.
Để vấn nạn đua xe trái phép không còn là nỗi ám ảnh với người đi đường.